Trong khi đó, tại tỉnh Hậu Giang, thời gian ở đây cùng với sự gia tăng về số người nghiện ma túy, đặc biệt là số thanh niên sử dụng ma túy tổng hợp.
Thì số vụ án mạng nghiêm trọng có nguyên nhân từ ma túy cũng gia tăng. Vấn nạn các đối tượng nghiện gây án đang ngày càng trở nên nhức nhối hơn.
Khoảng giờ ngày 15 tháng 2, tức ngày 30 Tết, ngay tại đầu chợ phường 7, thành phố Vị Thanh, xảy ra một vụ giết người hết sức manh động.
Sau khi dùng hung khí truy sát một thanh niên tên Thái gục tại chỗ, các đối tượng.
Đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Qua điều tra, chỉ vài giờ sau, Công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được hai đối tượng nghiện ma túy là Trần Trí Hiếu và Ninh Quốc Linh, cùng chú thành phố Vị Thanh.